Và các bạn, mời quý vị và các bạn theo dõi bản tin 113 online cập nhật chiều ngày 8 tháng 10 của ANTV. Mở đầu bản tin sẽ là những thông tin mới liên quan đến tình hình mưa lũ. Thưa quý vị và các bạn, Thủ tướng đã có công điện yêu cầu các cơ quan, bộ, ngành, địa phương tập trung vào các nhiệm vụ cấp bách, bảo đảm an toàn tính mạng, hạn chế thiệt hại tài sản của người dân. Nội dung công điện như sau. 1. Ủy ban nhân dân các tỉnh thành phố từ Hà Tĩnh đến Phú Yên.
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Kiểm soát, hướng dẫn giao thông, đặc biệt là tại các khu vực thường xuyên ngập sâu, chảy xiết khi mưa lũ.
Căn cứ tình hình cụ thể tại địa phương, quyết định việc cho học sinh nghỉ học.
Gia cố bảo vệ đê điều, hồ đập, các hồ chứa thủy lợi, thủy điện sung yếu.
Nhất là các hồ đập vừa và nhỏ đã đầy nước, có nguy cơ mất an toàn cao.
Cần bố trí trực canh, chủ động sơ tán dân cư ở hạ lưu.
Chủ các hồ đập chịu trách nhiệm cung cấp kịp thời, đầy đủ thông tin liên quan đến vận hành hồ chứa nước.
Hướng dẫn người dân chủ động thu hoạch lúa, hoa màu, thủy hải sản đã đến kỳ thu hoạch.
Nhất là khu vực có nguy cơ bị ngập sâu, chủ động tiêu thoát nước, đệm phòng, chống ngập úng, bảo vệ sản xuất.
Bố trí lực lượng phương tiện tại các địa bàn trọng điểm để sẵn sàng triển khai công tác cứu hộ.
Cứu nạn và khắc phục kịp thời hậu quả mưa lũ.
Các bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, Công Thương, Tập đoàn Điện lực Việt Nam.
Chủ động vận hành an toàn các hồ đập thủy lợi, thủy điện, giảm lũ cho hạ du.
Chuẩn bị nguồn lương thực, thực phẩm, hàng hóa thiết yếu để hỗ trợ các địa phương khi có yêu cầu.
Ủy ban Quốc gia ứng phó sự cố, thiên tai và tìm kiếm cứu nạn, Bộ Quốc phòng chỉ đạo quân khu 4.
Quân khu 5 hỗ trợ địa phương sơ tán, di rời dân cư ra khỏi khu vực nguy hiểm, cứu hộ, cứu nạn khi có yêu cầu.
Bộ Công an chỉ đạo công an các địa phương đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn.
Sẵn sàng lực lượng hỗ trợ nhân dân ứng phó và khắc phục hậu quả mưa lũ theo đề nghị của địa phương.
Chủ động hướng dẫn, phân luồng, kiểm soát phương tiện giao thông hoạt động tại các khu vực bị ảnh hưởng mưa lũ, bảo đảm an toàn.
Bộ Giao thông Vận tải bảo đảm an toàn giao thông đường thủy, đường bộ, đường sắt tại các khu vực bị ảnh hưởng mưa lũ.
Kịp thời khắc phục hậu quả, khôi phục giao thông trên các trục chính, nhất là tuyến quốc lộ 1 và đường sắt Bắc Nam.
Bộ Thông tin và Truyền thông chỉ đạo các nhà mạng đảm bảo an toàn hệ thống thông tin.
Sẵn sàng khôi phục nhanh thông tin liên lạc khi xảy ra sự cố.
Bộ Y tế hướng dẫn các địa phương phòng chống dịch bệnh, nhất là dịch COVID-19 tại khu vực sơ tán.
Bộ Giáo dục và Đào tạo bảo đảm an toàn cho giáo viên, học sinh, hạn chế thấp nhất thiệt hại tại các khu vực bị ảnh hưởng của mưa lũ.
Bộ Tài nguyên và Môi trường chỉ đạo Trung tâm Khí tượng Thủy văn Quốc gia tiếp tục theo dõi chặt chẽ diễn biến mưa lũ, dự báo, cảnh báo kịp thời.
Các cơ quan thông tấn báo chí trung ương và địa phương tăng cường cập nhật, truyền tin về diễn biến mưa lũ để người dân chủ động phòng tránh.
Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai cho biết.
Tính đến sáng ngày 8 tháng 10, mưa lũ đã làm cho 5 người bị chết, trong đó Quảng Trị 1 người, Gia Lai 2 người và Lào Cai 2 người.
Từ ngày 6 tháng 10 đến nay, trên địa bàn hai huyện miền núi Hướng Hóa và Đắk Rông, tỉnh Quảng Trị.
Lượng mưa đo được từ 600 đến 700 mm, tại vùng đồng bằng cũng có lượng mưa là trên 500 mm.
Sông Thạch Hãn và sông Hiền Lương đã lên mức báo động 3, gây ngập lụt lớn ở nhiều địa phương.
Tuyến đường quốc lộ 15D, đường Hồ Chí Minh nhánh Tây bị sạt lở hàng chục đoạn, gây ách tắc nhiều tuyến đường.
Hiện tại các vùng ngập lụt như Đắk Rông, Hướng Hóa, Lao Bảo, Cam Lộ, Triệu Phong, thị xã Quảng Trị đã bị ngập.
Đặc biệt tại Đắc Rông bị ngập rất nặng, có nơi ngập sâu đến 3 mét.
Tỉnh Quảng Trị đã cho học sinh trên toàn tỉnh nghỉ học và di rời hàng ngàn hộ dân.
Theo thống kê ban đầu, tại Quảng Trị đã có 8 người mất tích và một người bị chết.
Trong các ngày từ ngày 6 đến ngày 8 tháng 10, trên địa bàn tỉnh Quảng Bình đã có mưa vừa.
Có nơi mưa to đến rất to, lượng mưa phổ biến trên 100 mm, có nơi cao hơn như Minh Hóa 627 mm.
Trường Sơn 496 mm, Kiến Giang 354 mm.
Mực nước tại trạm Đồng Hới và trạm Lệ Thủy vượt mức báo động 3, trạm Kiến Giang dưới.
Báo động 3. Dự báo trong thời gian tới, tại Quảng Bình có mưa to đến rất to.
Mưa lớn trong ngày, mực nước sông dâng cao khiến nhiều nơi ở vùng núi tỉnh Quảng Bình bị chia cắt cô lập.
Theo báo cáo nhanh, đến 7 giờ sáng nay đã có 25 thôn bản thuộc 7 xã bị chia cắt cục bộ.
Còn tại tỉnh Quảng Nam, 24 điểm sạt lở xảy ra ở đúng các vị trí sạt lở huyện Tây Giang do bão số 5 gây ra.
Mưa lũ cũng đã làm cho một số cơ sở giáo dục trên địa bàn tỉnh bị ngập lụt.
Cụ thể, tại trường trung học cơ sở bán trú Lý Tự Trọng ở xã A San, huyện Tây Giang bị nước tràn vào nhà kho bán trú của học sinh.
Các trường tiểu học làng Ông Sinh ở xã Trà Vân và khu bếp ăn tập thể của trường trung học cơ sở Trà Vân, huyện Nam Trà My có nguy cơ bị sạt lở.
Để tránh nguy cơ gây thương tích cho giáo viên và học sinh, xã Trà Vân đã tổ chức di rời giáo viên và học sinh đến nơi an toàn.
Do ảnh hưởng của áp thấp nhiệt đới, trên địa bàn tỉnh Thừa Thiên Huế đã có mưa.
Rất to trên diện rộng, lượng mưa phổ biến trong 24 giờ qua từ 0 giờ ngày mùng 7 đến ngày mùng 8 tháng 10 từ 250 đến 350 mm.
Còn tại các huyện miền núi, lượng mưa phổ biến từ 500 đến 650 mm.
Mực nước tại các con sông lớn trên địa bàn tỉnh như là sông Hương, sông Bồ hay là sông Tả Trạch đang dâng lên cao trên báo động 1.
Đến thời điểm này, công tác phòng chống mưa lũ vẫn đang được tích cực triển khai.
Do mưa lớn từ tối qua và sáng nay, mực nước trạm trên các triền sông Hương, sông Bồ.
Sông Tà Trạch, sông Ô Lâu đều trên mức báo động 1 từ 0,5 đến 1 mét.
Dự kiến đến chiều tối ngày 8 tháng 10, mực nước trên các sông sẽ tiếp tục dâng cao do các hồ thủy điện đầu nguồn.
Như Hương Điền, Tả Trạch đã bắt đầu xả lũ từ 11 giờ 30 phút trưa nay.
Để chủ động ứng phó, người dân có diện tích nuôi trồng thủy sản lồng bè ven các sông này đều khẩn trương thu hoạch.
Gia cố lồng bè, hạn chế rủi ro thiệt hại về kinh tế khi nước lũ từ đầu nguồn về. Năm nay là tất cả lồng bè là họ trên.
Đưa xuống là phải chuẩn bị hết, phải giăng dây, néo và neo vào bờ cho an toàn. Hôm nay thì nước thì cũng không là hỗn mấy, cho nên anh em ở nuôi cá ở đây là ai cũng là chuẩn bị hết.
Còn tại khu vực ven biển đầm phá tỉnh Thừa Thiên Huế có gió giật mạnh, triều cường dâng cao gây khó khăn cho thoát lũ.
Ở vùng sung yếu xã Phú Hải, huyện Phú Vang, nước biển dâng đã gây ngập cục bộ tại một số chợ dân sinh.
Và nhà ở.
Bà con tiểu thương nhanh chóng dọn dẹp hàng hóa, nhu yếu phẩm, kê cao tài sản.
Mặc dù đã quen với việc xảy ra ngập lụt mỗi khi đến mùa mưa lũ.
Nhưng người dân sống ven đầm phá này vẫn luôn trong tâm thế chủ động ứng phó.
Ở thời điểm này, Ủy ban nhân dân tỉnh Thừa Thiên Huế đã tổ chức di dời 93 hộ.
Chủ yếu là người già và trẻ em, các hộ ven sông, vùng núi tại huyện Phong Điền và huyện A Lưới.
Đến nơi an toàn.
Trong trường hợp khẩn cấp, chính quyền địa phương cũng đã sẵn sàng phương án di dời với số lượng lớn hơn.
Hiện nay thì công tác di dân cũng như là các cái công tác chuẩn bị thì.
Đã tiến hành xong, và chúng tôi cũng hy vọng là khi nước lên thì nó không rơi vào cái giờ khuya.
Bởi vì khi nước lên mà vào giờ khuya thì nó rất nguy hiểm. Do đó thì cũng vẫn tiếp tục cảnh báo dân.
Hiện trên địa bàn tỉnh vẫn tiếp tục có mưa lớn.
Huyện miền núi A Lưới, tuyến đường từ thành phố Huế đến trung tâm huyện.
Đã xảy ra sạt lở ở một số điểm cục bộ.
Các hộ dân thôn Tam Lanh, xã Lâm Đức.
Thôn A Hưa, xã Quảng Nhâm đang bị cô lập do ngập nước.
Tiếp tục sẽ là những thông tin về tình hình an ninh trật tự mới nhất.
Thưa quý vị, với thủ đoạn thuê xe ô tô chở xe máy hoặc là gửi xe máy bằng xe đò.
Từ thành phố Hồ Chí Minh đến các thành phố thị xã ở các tỉnh miền Tây.
Rồi sau đó dùng xe máy đi cướp giật tài sản người đi đường.
Hai đối tượng là Trần Hoài Lâm, 25 tuổi và Lê Nguyễn Bảo Ngọc, 24 tuổi.
Cùng huyện Hóc Môn, thành phố Hồ Chí Minh.
Vừa bị lực lượng Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an phối hợp với Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Kiên Giang và Đồng Tháp.
Bắt quả tang khi ra tay cướp giật dây chuyền vàng của người dân.
Trên địa bàn thành phố Rạch Giá, tỉnh Kiên Giang vào tối ngày 3 tháng 10 năm 2000.
Tại cơ quan công an, Lâm và Ngọc khai nhận chiều tối ngày 3 tháng 10.
Hai đối tượng chở nhau bằng xe máy gây ra 5 vụ cướp giật.
Nhưng chỉ hai vụ lấy được tài sản là hai sợi dây chuyền vàng.
Nhưng chưa kịp tẩu thoát thì bị lực lượng công an bắt quả tang.
Ngoài 5 vụ cướp giật nói trên, Lâm và Ngọc đã thừa nhận cùng với một số đối tượng khác.
Gây ra 3 vụ cướp giật trước đó trên địa bàn tỉnh Kiên Giang.
Vụ trên địa bàn tỉnh Đồng Tháp và 2 vụ trên địa bàn tỉnh Sóc Trăng.
Chiếm đoạt hàng chục sợi dây chuyền vàng bán lấy tiền chia nhau tiêu xài.
Và điều đáng lên án là các vụ cướp giật mà các đối tượng này gây ra.
Đều làm cho nạn nhân ngã xe gây thương tích.
Sáng nay, mùng 8 tháng 10, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Rạch Giá, tỉnh Kiên Giang đã.
Và Lê Nguyễn Bảo Ngọc về tội cướp giật tài sản để xử lý theo quy định của pháp luật.
Một nhóm đối tượng chuyên lừa đảo chiếm đoạt tài sản bằng hình thức sử dụng công nghệ cao.
Vừa bị công an tp Vinh, tỉnh Nghệ An triệt phá, bắt giữ ba đối tượng.
Ba đối tượng bị bắt giữ gồm Lâm Ngọc Yến, 32 tuổi, trú tại Cà Mau.
Phạm Hồ Quân, 30 tuổi, trú tại Kiên Giang và Lưu Nhật Trường, 28 tuổi, trú tại tỉnh An Giang.
Theo kết quả điều tra xác định, từ năm 2018 đến nay.
Ba đối tượng đã lừa chiếm đoạt tài sản của 28 nạn nhân với tổng số tiền 16 tỷ đồng.
Thủ đoạn của nhóm đối tượng này là trực tiếp lên mạng xã hội như Zalo, Facebook, Viber.
Tải ảnh chân dung nhiều người bán và mua hàng trên mạng và những người học tập sinh sống ở nước ngoài.
Sau đó lập tài khoản ảo rồi nhắn tin mời gọi mua hàng qua mạng.
Với vai trò cầm đầu, Lâm Ngọc Yến nhắn tin giả danh người bán hàng để giao dịch số tiền mua các sản phẩm với nạn nhân.
Sau khi chiếm đoạt được số tiền của các nạn nhân, các đối tượng tiến hành xóa tài khoản đó.
Tinh vi hơn, để tránh công an phát hiện, nhóm này đã dùng chứng minh nhân dân giả để tạo các tài khoản nhằm mục đích thực hiện hành vi phạm tội của mình.
Ngoài ra, cơ quan công an còn xác định trong thời gian đang sinh sống tại nước ngoài.
Yến còn nhắn tin kết bạn với một số nạn nhân tại Việt Nam, sau đó nhờ chuyển tiền Việt Nam đồng vào tài khoản.
Khi xong việc thì sẽ quy đổi ngoại tệ để trả lại cho các nạn nhân, tuy nhiên thì Yến cũng chiếm toàn bộ số tiền này.
Hiện vụ việc đang được cơ quan công an tiến hành xử lý theo đúng quy định của pháp luật. Sau đây mời quý vị cùng đến với những thông tin về truy nã tội phạm. Kính chào quý vị và các bạn. Mời quý vị và các bạn cùng đến với tiểu mục lệnh truy nã của
Thưa quý vị và các bạn, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Hưng Yên đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Nguyễn Văn Hợp, sinh năm 1958, hộ khẩu thường trú tại thôn Phú Cường, xã Phú Thịnh, huyện Kim Động, tỉnh Hưng Yên về tội giết người.
Đặc điểm nhận dạng đối tượng này cao 1m58, sống mũi hơi khum và có nốt ruồi cách 1 cm dưới sau cánh mũi phải.
Còn về tội cố ý gây thương tích hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác.
Công an huyện Văn Lâm của tỉnh Hưng Yên đã ra quyết định truy nã đối với hai đối tượng.
Đối tượng Phạm Đình Dũng, sinh năm 2000, hộ khẩu thường trú tại thị trấn Phù Yên, huyện Phù Yên, tỉnh Sơn La.
Và đối tượng Nguyễn Văn Trung, sinh năm 1991, hộ khẩu thường trú tại thôn Khuyến Thiện, xã Lương Tài, huyện Văn Lâm, tỉnh Hưng Yên.
Dù với bất cứ tội danh nào, tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Theo số máy đường dây nóng 69 234 5860 và 69 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức chú ý.
Lệnh truy nã.
Do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát Điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.